Vì thế, bạn cần lưu ý khi trẻ đau bụng thất thường, tái đi tái lại nhiều lần và thường là trước hoặc sau khi ăn.
Vị trí đau dạ dày ở trẻ cũng khác biệt so với người lớn, đau ở trên rốn hoặc quanh rốn.
Cơn đau thường diễn ra trong đêm, khiến trẻ tỉnh giấc, âm ỉ kéo dài hay dữ dội trong vài chục phút đến hàng giờ liền.
Triệu chứng thứ ba, bé hay bị đầy hơi, ợ chua và khó tiêu.
Đầy hơi, ợ chua là dấu hiệu viêm dạ dày phổ biến ở trẻ.
Tuy nhiên, những bé sẽ gặp khó khăn khi miêu tả triệu chứng này, đặc biệt là các bé dưới 2 tuổi.
Đồng thời, dịch acid trong dạ dày trào ngược lên thực quản và họng khiến bé hay bị ho, ợ hơi và ợ chua.
Nếu như không được điều trị sớm, bé có thể bị viêm lết dạ dày nặng đến chảy máu.
Dấu hiệu thứ tư, bé hay nôn ói, có khi ói ra máu.
Như đã đề cập, nôn ói là một trong những triệu chứng dạ dày thường gặp ở trẻ, thường là ở các trẻ dưới 2 tuổi.
Do hay nôn ói nên khả năng hấp thu chất dinh dưỡng của bé sẽ kém, dẫn đến tình trạng chậm tăng cân, suy dinh dưỡng.
Khi tình trạng bệnh nặng hơn, viêm dạ dày sẽ gây xuất huyết mạch máu, khiến bé ói ra máu.
Nếu như không điều trị kịp thời sẽ gây nguy hiểm tới tính mạng.
Dấu hiệu thứ năm, bé đi phân màu đen hoặc da máu.
Thống kê cho thấy hơn 50% số ca trẻ em nhập viện do xuất huyết bao tử bị tình trạng đi ngoài phân đen hoặc có máu tươi.
Tuy nhiên, do thói quen của phụ huynh Việt Nam, ta không hay quan sát phần của trẻ nên khó có thể lưu ý tình trạng bệnh dạ dày của trẻ từ sớm.
Dấu hiệu thứ sáu, trẻ xanh xao hay chóng mặt.
Một vài trường hợp trẻ em bị viêm loét dạ dày và xuất huyết kéo dài trong nhiều ngày, dẫn đến tổn thương mạch máu, tệ hơn là thiếu máu mãn tính.
Một số dấu hiệu khác bạn nên lưu ý khi trẻ bị viêm dạ dày, đó là da xanh xao, niêm mạc nhợt nhạt, lòng bàn tay bàn chân trắng nhợt, mệt mỏi, thường bị chóng mặt.
Bé học không tập trung.
Ngay khi thấy các dấu hiệu bất thường trên, phụ huynh hãy đưa trẻ đến thăm khám ngay với bác sĩ để được thăm khám và tư vấn chính xác căn bệnh bé đang mắc phải.
Vậy, nguyên nhân do đâu trẻ bị viêm dạ dày?
Nguyên nhân đầu tiên có thể là do nhiễm vi khuẩn, virus.
Đây cũng là nguyên nhân cơ bản nhất khiến trẻ bị viêm dạ dày, đó chính là nhiễm vi khuẩn HP.
Vi khuẩn HP là một trong số ít những loại vi khuẩn có khả năng tồn tại trong niêm mạc dạ dày của bệnh nhân.
Khi xâm nhập vào cơ thể, vi khuẩn HP gây ra nhiều vấn đề cho hệ tiêu hóa, trong đó có viêm dạ dày tá tràng.
Nguyên nhân thứ hai, sử dụng thuốc không đúng chỉ định.
Việc sử dụng thuốc điều trị bệnh không phù hợp có thể dẫn đến tình trạng viêm loét dạ dày ở cả người lớn và trẻ em do bị kích ứng.
Nguyên nhân thứ ba, chế độ ăn uống không khoa học.
Dạ dày của trẻ em yếu hơn người lớn, niêm mạc dạ dày của trẻ dễ bị kích ứng.
Vì thế, khi tiếp xúc với các thực phẩm có tính chua, cay, thực phẩm có ga trong một thời gian dài.
Phần niêm mạc dạ dày của bé sẽ bị viêm và gây nguy hiểm.
Nguyên nhân thứ tư, căng thẳng và stress kéo dài.
Stress, căng thẳng cũng là một trong những nguyên nhân chính gây ra các bệnh về đường tiêu hóa.
Đối với trẻ em, stress, căng thẳng do áp lực học hành thi cử khiến cho trẻ dễ rơi vào trạng thái trầm cảm, mệt mỏi.
Cộng thêm việc học hành liên tục, ăn uống thất thường ở trường sẽ gây ra viêm dạ dày ở trẻ.
Vậy, cha mẹ cần chú ý phòng bệnh viêm dạ dày ở trẻ như thế nào?
Trước hết, chúng ta cần luôn chú ý vệ sinh sạch sẽ thân thể cho trẻ.
Đặc biệt là phải rửa tay thật sạch trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Hãy cho trẻ sử dụng riêng các đồ dùng cá nhân của mình.
Việc dùng chung đồ cá nhân sẽ làm lây lan rất nhiều bệnh tật, trong đó có bệnh viêm dạ dày ruột.
Lưu ý, không được để trẻ vui chơi, nghịch ngợm ở các bãi rác bẩn.
Bởi đó là môi trường bẩn, ẩn chứa rất nhiều tác nhân gây bệnh, dễ dàng tấn công trẻ và gây bệnh cho trẻ.
Luôn đảm bảo chế biến thức ăn cho trẻ phải được nấu chín kỹ, bảo quản tốt, không nên cho trẻ ăn đồ sống.
Nước uống cho trẻ phải đun sôi để nguội, để loại trừ tiêu các mầm bệnh, nếu có.
Chú ý, bổ sung đầy đủ các chất dinh dưỡng cho trẻ để trẻ phát triển khỏe mạnh.
Nâng cao sức đề kháng và làm giảm nguy cơ viêm dạ dày ruột ở trẻ em.
Điều quan trọng, nếu nhận thấy các biểu hiện viêm dạ dày ở trẻ em như đầy hơi, ợ chua và khó tiêu.
Cha mẹ cần nhanh chóng đưa con đến các cơ sở y tế uy tín để được thăm khám và điều trị. Những cái tổn thương của niêm mạc đường tiêu hóa. Cho nên nếu như những cái tổn thương niêm mạc đường tiêu hóa là rất là nặng thì sẽ bằng mọi giá để làm lành những tổn thương đấy. Còn nếu nó là nhẹ thì cũng không phải bằng mọi giá để diệt trừ HP. Tại rõ ràng là cái tỷ lệ lây.
Tương đối là cao như vậy, cho nên có diệt trong một thời gian ngắn thì rồi cái nguy cơ tái nhiễm trở lại cũng lại có. Nó đâu có tạo được kháng thể. Cho nên là cái việc mà bằng mọi giá để diệt trừ HP hết lộ trình kháng sinh này.
Lại sang lộ trình kháng sinh khác thì chúng tôi hoàn toàn không đồng ý.
Thậm chí là có những người bảo là tôi bị mắc HP, Helicobacter pylori, tôi bị viêm dạ dày.
Cho nên bế cả đứa bé con mấy tháng tuổi đến bảo cũng phải diệt cho nó luôn để cho nó khỏi.
Thì rõ ràng đấy là một cái quan niệm hết sức là thái quá.
Đúng không? Cho nên là chúng tôi hoàn toàn không đồng ý.
Cho nên cái việc lây nhiễm HP nó có thể gây ra những cái tổn thương ở niêm mạc đường tiêu hóa khá là nặng.
Thậm chí là những cái ổ loét và những cái loét có thể dẫn đến những cái xuất huyết tiêu hóa.
Thì với những trường hợp mà có loét và những cái loét có nguy cơ xuất huyết thì bằng mọi giá phải diệt nó.
Và khi đã thành ổ loét thực sự rồi thì cái diệt trừ HP cộng với những cái thuốc giảm bài tiết axit.
Đó là hai cái phương pháp luôn kết hợp với nhau.
Để giúp những cái tổn thương loét có thể lành sẹo được.
Và khi loét lành sẹo được thì sẽ hạn chế những cái nguy cơ như xuất huyết tiêu hóa, thủng hay là ung thư hóa.
Còn lại đối với những tổn thương viêm dạ dày thì cũng lại phải trả lời vấn đề là nó có nặng hay không.
Viêm dạ dày có nặng hay không? Nặng mới cần phải bằng mọi giá để chữa.
Và một cái vấn đề nữa là viêm dạ dày nhẹ nhưng các triệu chứng lâm sàng nặng.
Thì lúc đó cũng cần phải chữa.
Để hết những cái cảm giác khó chịu của người bệnh, để trả lại một cái chất lượng cuộc sống tốt.
Cho nên sẽ phải trả lời hai vấn đề.
Đó là triệu chứng lâm sàng người bệnh có nặng không?
Đau thực sự là khó chịu, đầy bụng, nôn, buồn nôn suốt ngày và ảnh hưởng đến cuộc sống.
Ảnh hưởng sinh hoạt của người bệnh.
Thì dù viêm nặng hay nhẹ, chúng tôi cũng sẽ điều trị giữa thuốc giảm bài tiết.
Kết hợp với kháng sinh diệt trừ HP để làm lành những cái tổn thương ở dạ dày.
Và cải thiện được triệu chứng lâm sàng.
Còn đối với những cái viêm dạ dày nặng, đó là những cái viêm ở mức độ viêm teo.
Mức độ nặng thì nó sẽ trả lời ở trên tổn thương ở trên nội soi.
Thì chúng tôi có thể trả lời đấy là viêm ở mức độ nặng hay mức độ nhẹ.
Đối với những cái viêm nặng thì nó có rất là nhiều thể.
Đầy cả những cái trợt loét, những cái trợt lồi, những cái trợt lõm.
Hay là những cái viêm teo ở những cái mức độ nặng.
Như viêm teo theo phân loại Kimura Takemoto thì nó là phân loại ở mức độ giai đoạn O.
Chứ không phải giai đoạn C, thì đấy là những cái mức độ viêm mà cần phải chữa.